Dâu tây hiện là loại quả mọng phổ biến nhất trên thế giới. Thời gian gần đây, dâu tây được trồng và bán nhiều ở Việt Nam.
Với dâu tây, bạn có thể ăn trực tiếp, làm bánh, trang trí món ăn hay làm detox dâu tây thanh lọc cơ thể.
Dâu tây chứa nhiều vitamin C chống lão hóa hơn cả cam và bưởi. Ngoài ra, dâu tây còn có lợi cho hệ tiêu hóa, giúp giảm cholesterol, giúp giảm cân giữ dáng và tốt cho sức khỏe tiền sinh sản.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, mỗi ngày nên ăn một khẩu phần dâu tây là một cốc cắt lát hoặc 8 quả. Nếu muốn, bạn có thể ăn nhiều hơn nhưng không quá 4 khẩu phần.
Công dụng tuyệt vời khi bạn ăn dâu tây đúng cách.
Thứ nhất, tốt cho tim mạch.
Anthocyanin, thành phần làm cho dâu tây có màu đỏ đẹp mắt, có nhiều lợi ích đối với sức khỏe tim mạch, đồng thời cải thiện cholesterol và chức năng tiểu cầu trong máu.
Ngoài ra, các dưỡng chất trong dâu tây cũng có tác dụng ngăn ngừa tình trạng chống oxy hóa máu.
Cải thiện chức năng mạch máu, giảm viêm.
Thứ hai, tốt cho người bị tiểu đường.
Dâu tây có khả năng điều chỉnh lượng đường trong máu bởi dâu có chỉ số đường huyết tương đối thấp.
Bên cạnh đó, dâu tây có lượng cáp thấp và hầu hết tinh bột đều là đường đơn.
Vì vậy, loại quả mọng này có khả năng làm chậm quá trình tiêu hóa đường gluco.
Từ đó ngăn chặn quá trình tăng đột biến insulin.
Lượng nước dồi dào trong dâu tây cũng có tác dụng ngăn ngừa hội chứng chuyển hóa và bệnh tiểu đường tuýp 2.
Thứ ba, tốt cho đường ruột.
Dâu tây có một nguồn chất xơ tuyệt vời.
Lượng chất xơ dồi dào có thể giữ cho đường ruột khỏe mạnh bằng cách cung cấp các vi khuẩn có lợi.
Thường xuyên bổ sung dâu tây sẽ giúp bạn tránh bị táo bón và ung thư ruột kết.
Thứ tư, tốt cho não bộ.
Thường xuyên ăn dâu tây có thể làm chậm quá trình suy giảm nhận thức ở phụ nữ lớn tuổi vì hàm lượng flavonoid cao.
Thứ năm, làm đẹp da.
Vitamin C trong dâu tây sản sinh ra collagen giúp cải thiện độ đàn hồi và co giãn của da.
Lượng collagen sẽ mất dần đi khi chúng ta có tuổi.
Do vậy, tiêu thụ những thực phẩm giàu vitamin C có thể giúp làn da khỏe mạnh và tươi trẻ hơn.
Ba nhóm người sau đây cần cảnh giác khi ăn dâu tây.
Thứ nhất, người mắc bệnh dạ dày.
Những hạt nhỏ trong dâu tây có thể gây kích ứng niêm mạc dạ dày.
Tình trạng này sẽ ngày càng trở nên nguy hại hơn đối với những người thường xuyên bị các vấn đề về dạ dày.
Bên cạnh đó, tính acid của dâu tây cũng có thể gây đau dạ dày.
Thứ hai, người bị cao huyết áp.
Với những người bị cao huyết áp.
Cần tránh ăn dâu tây, đặc biệt với những người thường xuyên phải uống thuốc có chứa các hóa chất ở mức cao.
Trong trường hợp này, dâu tây sẽ tương tác với thuốc, gây cản trở chức năng thận.
Thứ ba, người bị dị ứng.
Các thành phần chứa trong dâu tây có thể gây dị ứng mạnh mẽ.
Đặc biệt là đối với những người có tiền sử bị dị ứng.
Thông thường, tình trạng dị ứng hay xảy ra ở trẻ sơ sinh và trẻ mới biết đi, hiếm khi xảy ra ở người lớn.
Nguyên nhân là do một loại protein có nhiệm vụ tạo nên sắc đỏ của dâu tây, tương phản với hệ miễn dịch.
Gây ra các triệu chứng dị ứng như da bị mẩn đỏ và ngứa.